Thưa quý vị, chỉ hơn 3 ngày sau khi gây án, đối tượng Phan Sần Tông, 33 tuổi, trú tại huyện Phong Thổ.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu tạm giữ về hành vi giết người, nạn nhân trú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Tại cơ quan điều tra bước đầu Tông khai nhận hơn một năm trước Tẩn Ú Mẩy, vợ nạn nhân, bị chồng đánh, thường gọi điện tâm sự với Tông.
Sau đó hai người rủ nhau xuống Hà Nội làm thuê và chung sống như vợ chồng.
Quá trình chung sống, Mẩy nghe tin chồng hay đánh đập con cái dọa giết cả nhà Mẩy, Tông đã đồng ý cùng Mẩy về Lai Châu lên kế hoạch giết nạn nhân.
Tông gọi điện lừa nạn nhân mình có ma túy và rủ tìm người mua, nếu bán được sẽ chia nhau tiền tiêu xài.
Nạn nhân đồng ý và hẹn gặp để xem hàng.
Vào khoảng 22 h ngày 19 tháng 1, trong lúc nạn nhân xem gói ma túy giả, Mẩy đã lao từ bụi cây phía sau dùng thanh sắt đập liên tiếp vào đầu khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau đó Tông tiếp tục lấy lại đoạn sắt đập liên tiếp khiến đầu và mặt nạn nhân biến dạng.
Gây án xong, Tông chờ Mẩy đi vứt đoạn sắt trên và về nhà Tông ngủ.
Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng Nguyễn Văn Huân, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Độ, xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Thành Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thọ Sơn, thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m57 và có sẹo lõm cách 2 cm đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thế Vượng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 123 đường Xuân Phương, tổ dân phố Hẻ Thị 4.
Phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m54 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.